Với dân số thực tế trên chục triệu người, việc bảo đảm nguồn nước cung cấp cho sinh hoạt hàng ngày của người dân là một áp lực không nhỏ đối với thành phố Hồ Chí Minh.
Từ các sự cố liên quan tới nguồn nước xảy ra gần đây hay qua sự biến đổi của khí hậu đang đặt ra thêm nhiều thách thức trong việc bảo đảm nguồn nước cho thành phố Hồ Chí Minh.
Nguồn nước thô cung cấp cho thành phố Hồ Chí Minh chủ yếu được khai thác từ hệ thống sông Sài Gòn, Đồng Nai.
Theo kết quả điều tra mới nhất của Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hcm cho thấy, chất lượng nước mặt tại sông Đồng Nai, đặc biệt là sông Sài Gòn có xu hướng xấu hơn.
Nước sông Sài Gòn từ Hóa An, Đồng Nai về Cát Lái đang bị ô nhiễm vi sinh rất nghiêm trọng và bị ô nhiễm nhẹ dầu mỡ.
Điều này gây ảnh hưởng tới hoạt động sản xuất của các nhà máy nước và nguy cơ gây mất an toàn cấp nước cho thành phố.
Biến đổi khí hậu cũng như sự phát triển về công nghiệp đó cũng đang ảnh hưởng có chiều hướng xấu.
Tác động đến cái nguồn nước thô để cung cấp cho các nhà máy nước trên địa bàn thành phố, đặc biệt trên hai con sông chính, đó là sông Sài Gòn và sông Đồng Nai.
Việc hạn chế giảm thiểu ô nhiễm nguồn nước mặt sông Đồng Nai Sài Gòn đang là yêu cầu cấp bách.
Vụ việc nguồn nước sông Đà cung cấp cho Hà Nội bị ô nhiễm, ảnh hưởng tới hàng trăm ngàn hộ dân mới đây chính là cảnh báo cho thành phố Hồ Chí Minh.
Vậy rất cần cái sự phối hợp từ các địa phương lân cận như là Tây Ninh.
Bình Dương, Đồng Nai trong việc kiểm soát các nguồn nước thô của thành phố từ sông Sài Gòn và sông Đồng Nai để đảm bảo cái cấp nước an toàn cũng như là an ninh nguồn nước.
Tỉnh Đồng Nai hiện đang làm là vừa xây dựng cái cắm mốc hành lang bảo vệ nguồn nước, bao gồm cả sông Đồng Nai, các sông suối, chi lưu, phụ lưu đổ vào sông Đồng Nai.
Mục đích chính của hành lang bảo vệ nguồn nước là gì? Có nghĩa là phải bảo vệ được cái nguồn nước, tránh cái trường hợp mà thải bỏ vứt rác xuống sông, suối.
Tránh trường hợp là các hộ dân là không qua xử lý mà thải trực tiếp vào nguồn nước.
Cùng với vấn đề ô nhiễm nguồn nước và tác động của biến đổi khí hậu, việc thiếu khả năng dự phòng để ứng phó với diễn biến bất ngờ của nguồn nước thô.
Chính là những yếu tố sẽ gây mất an toàn cấp nước của thành phố Hồ Chí Minh trong tương lai.